Ngày 19 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Nẵng phối hợp với Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố.
Tổ chức diễn đàn đối thoại năm 2019 với chủ đề Hỗ trợ phụ nữ khởi nghiệp cho các hội viên phụ nữ trên địa bàn.
Tại diễn đàn, những phụ nữ tiêu biểu đã chia sẻ những khó khăn và thành công trong hoạt động khởi nghiệp.
Đây là dịp để lãnh đạo thành phố lắng nghe nguyện vọng, kiến nghị, đề xuất của hội viên phụ nữ.
Đồng thời cổ vũ động viên chị em phấn đấu, đưa khát vọng khởi nghiệp trở thành hiện thực, góp phần vào sự phát triển chung của thành phố Đà Nẵng.
Từ năm 2017 đến nay, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Đà Nẵng đã hướng dẫn, tiếp nhận, hỗ trợ hơn 500 ý tưởng khởi sự kinh doanh, khởi nghiệp.
Qua đó nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho chị em.
Hội Liên hiệp Phụ nữ các cấp đã hỗ trợ hiện thực hóa ý tưởng sáng tạo, tạo điều kiện cho trên 4.000 phụ nữ vay vốn.
Từ sự ủng hộ của chính quyền thành phố, hội viên phụ nữ được tiếp cận nguồn vốn vay để khởi sự kinh doanh, khởi nghiệp đầu tư sản xuất, phát triển kinh tế bền vững.